Đến nay, ngoài thành phố Hồ Chí Minh thì có hai địa phương khác là Bình Dương và Ninh Bình đã tiến hành tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Riêng Ninh Bình thì sau 2 ngày tiêm thì đã cơ bản hoàn thành tiêm hết cho trẻ bậc trung học phổ thông.
Sau 4 ngày triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đến nay thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng số hơn 352.000 em được tiêm.
Trước đó, theo số liệu thống kê, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 780.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi trong diện tiêm phòng vaccine COVID-19.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn khoảng từ 2 đến 3 ngày nữa sẽ hoàn thành chiến dịch.
Từ sáng qua thì tỉnh Bình Dương cũng đã tổ chức tiêm vaccine phòng covid 19 cho hơn 42.000 học sinh nhóm tuổi từ 15 đến.
Tại các điểm trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh.
Thời gian triển khai đồng loạt bắt đầu từ ngày 31 đến ngày 1 tháng 11 và tiêm vét cho các trường hợp.
Bệnh nền vào ngày 2 tháng 11.
Còn tại Ninh Bình thì đến thời điểm này, hầu hết các điểm tiêm đã hoàn thành công tác tiêm chủng.
Với trên 32 học sinh và học viên được tiêm an toàn.
Với việc tiêm phòng thành công vaccine mũi 1 cho đối tượng là học sinh bậc trung học phổ thông.
Tỉnh Ninh Bình nâng tỷ lệ bao phủ vaccine mũi một toàn dân lên 90%.
góp phần nhanh chóng tạo miễn dịch cộng đồng trong phòng chống dịch covid mười chín
Cũng liên quan đến việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn mới nhất về khám sàng lọc trước tiêm chủng.
Trong đó lưu ý 8 yếu tố cần phải quan tâm.
Hướng dẫn của Bộ Y tế nêu rõ nếu trẻ đủ điều kiện tiêm chủng ngay khi trẻ không có biểu bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Chống chỉ định tiêm vaccine cùng loại khi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine COVID-19 lần trước.
Hoặc các thành phần của vaccine covid mười chín.
Trì hoãn tiêm chủng cho trẻ khi đang mắc bệnh cấp tính, mãn tính tiến triển.
Thận trọng tiêm chủng cho trẻ khi có tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Dối loạn chi giác, dối loạn hành vi, chuyển khám sàng lọc, tiêm chủng tại bệnh viện.
Khi mắc các bệnh bẩm sinh, bệnh mãn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu.
Nghe tim phổi bất thường, phản vệ độ 3 trở lên với bất kỳ dị nguyên nào, ghi rõ tác nhân gây dị.